Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lạng Sơn cho biết, do nền nhiệt tại địa phương xuống thấp, xuất hiện rét đậm rét hại nên nhiều đơn vị trường học đã báo cáo sở cho học sinh nghỉ học để tránh rét.
Toàn tỉnh có 102 trường mầm non, 3 trường tiểu học với tổng số hơn 22.000 học sinh.
Huyện biên giới Lộc Bình là địa phương có số trường cho học sinh nghỉ học nhiều nhất với tổng cộng 22 trường mầm non và 2 trường tiểu học.
Đối với khối trung học phổ thông và cao đẳng sư phạm, hiện chưa đơn vị nào cho học sinh nghỉ rét.
Tuy nhiên, trong sáng ngày 18 tháng 12 đã có gần 160 học sinh nghỉ học, rải rác ở các trường.
Sở Giáo dục và Đào tạo Lạng Sơn cũng đã có công văn chỉ đạo các đơn vị giáo dục tăng cường phòng chống rét cho học sinh.